Hướng tới kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, sáng 17 tháng 11, Thành đoàn phối hợp với Hội đồng đội thành phố Hà Nội đã tổ chức chương trình tuyên dương nhà giáo trẻ tiêu biểu thủ đô năm 2000.
Trong khuôn khổ chương trình, Thành đoàn, Hội đồng đội thành phố đã tri ân các đồng chí hiệu trưởng có nhiều đóng góp trong công tác đội và phong trào thiếu nhi.
Tuyên dương 180 đồng chí giáo viên làm tổng phụ trách đội xuất sắc tiêu biểu thủ đô, 90 bí thư đoàn trường đại học cao đẳng, trung học phổ thông và 16 nhà giáo trẻ tiêu biểu thủ đô năm 2000.
Đây là chương trình ý nghĩa nhằm tri ân các đồng chí giáo viên nói chung và các đồng chí giáo viên tổng phụ trách, những người đã có nhiều đóng góp cho công tác đoàn hội đội nhân kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.